Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hôm nay, tổ công tác phòng tránh bão số 16 của tỉnh đã có buổi làm việc với các địa phương.
Nhằm khẩn trương đối phó với những diễn biến phức tạp của bão.
Hiện thành phố đã lên phương án kế hoạch dự kiến di rời khoảng 16.500 hộ dân tại các khu vực trọng yếu.
Yêu cầu tất cả các hộ dân nuôi lồng bè và các hộ dân đang sống trên các đăng đáy vào bờ an toàn trước 15 giờ chiều ngày 24 tháng 12.
Từ ngày 24 đến 26 tháng 12, các cơ sở kinh doanh lưu trú, khu du lịch trên địa bàn không nhận thêm khách nghỉ lại vui chơi tắm biển.
Đối với các cơ sở kinh doanh lưu trú đã nhận khách, không thể trả khách do đặt trước thì có phương án đảm bảo an toàn cho khách.
Thành phố Vũng Tàu sẽ thực hiện lệnh cấm du khách xuống tắm biển từ sáng ngày 25 tháng 12.
Tại Côn Đảo, huyện đã tiến hành kế hoạch di rời dân, đưa tàu thuyền vào nơi trú tránh an toàn.
Chợ Côn Đảo sẽ tạm ngừng hoạt động.
Các trường học trên địa bàn sẽ cho học sinh nghỉ học cho đến khi cơn bão đi qua và có thông báo đi học trở lại.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, tính đến chiều ngày 24 tháng 12.
Lực lượng chức năng của tỉnh đã kêu gọi được gần 6.000 tàu cá hoạt động trên vùng biển Bà Rịa Vũng Tàu vào các cảng bến để tránh trú bão.
Liên lạc thường xuyên với gần 1.000 tàu cá đang đánh bắt xa bờ để thông báo diễn biến.
Hướng dẫn đường đi của cơn bão số 16 nhằm chủ động di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Trước đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh đã cấm tất cả các tàu thuyền ra khơi.